Tại Phủ Chủ tịch, lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức gặp mặt.
Chúc Tết các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng bào, chiến sĩ cả nước.
Kiều bào ta ở nước ngoài, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì cuộc gặp mặt.
Cùng tham dự buổi gặp mặt có nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Nông Đức Mạnh.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn, các đồng chí cán bộ lão thành.
Cách mạng, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đại diện lãnh đạo các cơ quan.
Trung ương và thành phố Hà Nội.
Phát biểu chúc Tết, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, đất nước ta vừa đi qua năm Đinh Dậu 2013.
Với rất nhiều sự kiện sôi động và phong phú.
Tình hình thế giới và trong nước có nhiều khó khăn, thách thức, dưới sự lãnh đạo, chỉ đạo tập trung, quyết liệt của Trung ương Đảng.
Và nhà nước, sự nỗ lực, phấn đấu bền bỉ của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân, đất nước ta tiếp tục phát triển.
Đạt được những kết quả toàn diện trên hầu hết các lĩnh vực.
Những kết quả quan trọng đạt được đã tạo được những dấu ấn tốt đẹp của năm 2017, góp phần củng cố niềm tin.
Khơi dậy lòng yêu nước, niềm tự hào dân tộc, tạo điều kiện thuận lợi để đất nước ta tiếp tục vững bước trên con đường đổi mới. Thay mặt lãnh.
Đạo Đảng, Nhà nước, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với các đồng chí lão thành cách mạng.
Các mẹ Việt Nam anh hùng, đội ngũ cán bộ, đảng viên, toàn thể đồng bào, chiến sĩ cả nước và kiều bào ta ở nước ngoài.
Đã đồng tâm hiệp lực vì sự nghiệp chung xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, làm nên thành tiệu của năm 2017 vừa qua.